Chương trình sẽ được tiếp tục với những thông tin mới nhất về cơn bão số 1.
Do ảnh hưởng của bão số 1 ở các tỉnh Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình.
Đã có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng ven biển cấp 10, gió giật mạnh cấp 10, cấp 13.
Các nơi khác ở ven biển và đồng bằng Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 10.
Còn ở Hà Nội có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Và trong từ 6 đến 12 giờ vừa qua thì ở các tỉnh ven biển Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 50 đến 100 mm.
Một số nơi ở có thì như Nam Định thì 126 mm, Ninh Bình thì 173 mm và Thái Bình thì là 186 mm.
Vào hồi 5 giờ sáng ngày hôm nay 28 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên đất liền các tỉnh Nam Đồng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão sau yếu thành vùng áp thấp, vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Vào sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt do bão số 1 gây ra phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi thì trên 300 mm.
Cảnh báo nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng và vùng trũng.
Thuộc đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Việt Bắc và Tây Bắc.
Cấp độ rủi ro thiên tai là ở cấp 3.